Vào chiều ngày 24 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Trần Văn Tèo sinh năm 1981 và Võ Văn Rồng sinh năm 1976, cùng chú thành phố Châu Đốc, An Giang về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Trước đó, tại khu vực ấp Bà Bài, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Rồng đưa 7 người phụ nữ nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Ngày hôm sau, Tèo đến đầu thú. Quá trình điều tra xác định, Tèo được một đối tượng tên Leun ở Campuchia thuê, sau đó Tèo rủ Rồng cùng đi với số tiền công là 100.000 đồng một người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Tèo 5 năm tù, Võ Văn Rồng 3 năm 6 tháng tù giam cùng về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Tại bản Na Lại, xã Luân Giói, huyện Điện Biên Đông, Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ.

Đối tượng là Lò Văn Thương, sinh năm 1973, chú huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Lò Văn Thương bị công an huyện Sông Mã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thiết bị đo nồng độ oxy trong máu SPO2 vi phạm quy định thương mại.
Trong thời gian qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh, nhiều đối tượng quảng cáo có bán các thiết bị hỗ trợ việc điều trị COVID-19 tại nhà như các loại máy thở, thuốc, nhất là máy đo nồng độ oxy trong máu SPO2 với giá rất rẻ, chỉ từ vài chục nghìn đồng đến vài triệu đồng, được mô tả là có thể dùng để đo chỉ số oxy trong máu, thậm chí là có thể phát hiện virus SARS-CoV-2.
Các thiết bị đo nồng độ oxy có đặc điểm chung hoặc là nhái các thương hiệu uy tín.
Có tên chung chung là oximeter, thiết kế nhỏ, dạng kẹp đầu ngón tay, dùng pin 3A, màn hình hiển thị hai thông số chính là SPO2, nhịp tim cùng nút bấm để khởi động.
Tuy nhiên, những thiết bị này có thiết kế lỏng lẻo, chất lượng nhựa kém, các mối nối không liền mạch, có thể dùng tay để gỡ phần máy.
Theo các chuyên gia y tế, các thiết bị đo SPO2 chỉ cần thiết đối với các F0 bắt đầu có triệu chứng, chứ không phải là để phát hiện người mắc bệnh.
SPO2 chỉ là một trong những chỉ số giúp nhận biết sớm các trường hợp F có dấu hiệu chuyển nặng, phù hợp cho những ai đang theo dõi người thân đang là F0 tại nhà.
Bởi vậy, người dân không nên nghe quảng cáo rồi mua sắm đủ thứ thiết bị, nhiều khi không cần thiết mà còn đưa đến những chỉ số sai biệt rất tai hại.
Công an xã Hòa Nghĩa, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre đã trao quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 6 đối tượng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 7, 6 đối tượng trên đã tụ tập tại nhà một đối tượng ở xã Hòa Nghĩa, huyện Chợ Lách để tổ chức nấu nướng ăn nhậu, bất chấp các quy định về thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19. Trong quá trình tụ tập đông người, các đối tượng còn phát trực tiếp trên Facebook để mọi người theo dõi. Căn cứ hành vi vi phạm của các đối tượng, cơ quan chức năng quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 15 triệu đồng mỗi người đối với 5 đối tượng.
Đa dạng hơn so với lại những cái hoạt động hoặc mô hình khác, tức là mình có gần như là mình có khoảng 40 tới 50 loại rau củ quả. Bầu một quả. Cân luôn. Mướp lấy hai trái, lấy cho em hai trái. Mướp hai trái nhiêu? 5 lần. 5 lần. Hàu có rồi, mướp rồi, dưa hấu rồi, ổi lấy cái nửa ký. Trong 2 tuần cao điểm giãn cách xã hội, một số tình nguyện viên sẽ chấp hành chủ trương ở nhà chống dịch vì khu vực sinh sống khác phường hoặc khác quận.
Do đó các lực lượng vũ trang như công an, quân đội được bổ sung sẽ đảm bảo an sinh cho người dân khu vực.
Thực phẩm thuốc men được cung ứng ngay khi người dân gọi đến tổng đài đi chợ hộ.

Bên cạnh dịch vụ đi chợ hộ có trả phí, lực lượng quận đoàn tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn duy trì các ATM thuốc, đưa thuốc đến từng hộ có F0 đang theo dõi tại nhà. Lợi nhuận nếu có sau khi đi chợ hộ cũng quyên vào quỹ y tế, từ đó hỗ trợ tiền thuốc cho các gia đình khó khăn, mua bình oxy và cả tính đến sinh kế cho người dân thất nghiệp trong khu vực sau khi kiểm soát được dịch.
Thưa quý vị, sau 2 ngày sử dụng giấy đi đường do các sở ngành của thành phố cấp thì bắt đầu từ 0 giờ ngày 25 tháng 8, tất cả các loại giấy đi đường của thành phố Hồ Chí Minh sẽ do cơ quan công an cấp.
Các sở ngành của thành phố Hồ Chí Minh sẽ là đầu mối tổng hợp số lượng người được phép di chuyển tại các đơn vị cơ quan trực thuộc rồi gửi cho công an thành phố Hồ Chí Minh cấp giấy.
Cụ thể là Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh và Công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức, phường, xã, thị trấn.
Các phòng có nhiệm vụ cung cấp giấy đi đường, mẫu mới kèm chữ ký và đóng dấu cho các sở ngành, rồi điền vào theo thông tin trong mẫu và thực hiện.
Sở ngành sẽ căn cứ vào các nhóm được di chuyển tại công văn số 2800, 2796 và 2850, sau đó sẽ tổng hợp số lượng, gửi danh sách đến Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành kế hoạch phối hợp hỗ trợ hoạt động vận tải hàng không cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cục Hàng không yêu cầu các khách công vụ phải có văn bản thông báo điều động công tác của các cơ quan nhà nước.
Hành khách là các lực lượng y tế tham gia phòng chống dịch, dân sự và quân y phải có văn bản của Bộ Y tế hoặc các cơ sở y tế.
Hành khách là các nhóm công dân có tổ chức đang làm việc sinh sống ở khu.
Vực phía Nam hồi hương trên cơ sở đề nghị của địa phương, có kế hoạch đưa đón tiếp nhận cách ly cụ thể và văn bản phối hợp.
Đồng ý cho người dân di biến động của các tỉnh thành phía Nam và thành phố Hồ Chí Minh có cảng hàng không.
Đối với các hoạt động vận chuyển hàng hóa, không hạn chế vận chuyển hàng hóa đi đến cảng Tân Sơn Nhất.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan tới việc đăng ký giấy hoặc là thẻ nhận diện mã QR code.
Cho phương tiện vận tải trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16.
Thì vẫn còn hiện tượng cò mồi luồng xanh làm dịch vụ kê khai thông tin về giấy nhận diện phương tiện tại địa phương.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội thì đã đề nghị các tổ chức cá nhân có liên quan thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Trung ương thành phố Hà Nội về phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đề nghị Hiệp hội Vận tải Hà Nội tăng cường hướng dẫn tuyên truyền cho các đơn vị vận tải.
Về trình tự kê khai thông tin giấy nhận diện phương tiện có mã QR code.
Để đơn vị hiểu và thực hiện về quy trình đơn giản và thuận tiện này.
Việc cấp giấy hay là thẻ nhận diện mã QR code cho phương tiện trên luồng xanh của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Được thực hiện hoàn toàn miễn phí, không thu tiền, người dân không thông qua dịch vụ để tránh tình trạng bị lừa đảo.
Gây thiệt hại về kinh tế và bức xúc cho đơn vị và chủ phương tiện.
Giấy nhận diện không phải là điều kiện bắt buộc khi phương tiện lưu thông vận chuyển hàng hóa.
Mà chỉ để nhận diện và ưu tiên cho phương tiện trong quá trình tổ chức điều tiết giao thông.
Khi xảy ra dịch covid mười chín trên địa bàn địa phương áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số.
Nhằm phòng ngừa kiểm soát dịch bệnh COVID-19, các tuyến đường thủy cũng đang được lực lượng chức năng.
Triển khai nhiều giải pháp, đặc biệt là tại những khu vực đang xảy ra dịch bệnh.
Và công tác này đang được triển khai như thế nào? Những vi phạm sẽ bị xử lý ra sao?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Tuyến đường thủy tại địa phận huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Đây là một trong những điểm nóng về dịch bệnh đã xuất hiện trong thời gian gần đây.
Không chỉ không đảm bảo quy định phòng chống dịch, những hành khách trên phà còn không mặc áo phao.
Ngay lập tức lực lượng chức năng đã yêu cầu chủ phà phải chấp hành theo đúng quy định.
Hiện tình hình dịch bệnh tại tỉnh Bắc Ninh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thống kê những ngày gần đây cho thấy đã ghi nhận 69 ca mắc covid 19, trong đó có 14 học sinh là F ở huyện Lương Tài.
Do vậy, Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp với Công an tỉnh Bắc Ninh liên tục tăng cường công tác tuần tra.
Tại những địa bàn giáp danh như Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng.